Thưa quý vị, sau 4 phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã đồng loạt tăng tại kỳ điều chỉnh trong chiều nay ngày 11 tháng 10.
Chiều nay ngày 11 tháng 10 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu trong nước của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Sau điều chỉnh từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 lên mức 21.290 đồng, tương ứng với mức tăng 560 đồng một lít.
Xăng RON 95 loại ba là 22 đồng, tăng 560 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt tăng mạnh.
Cụ thể dầu diesel là 24.160 đồng một lít, tăng 1.960 đồng.
Dầu hỏa có mức giá mới là 22.820 đồng, tăng 1.140 đồng.
Dầu mazut giữ nguyên có giá 14.090 đồng một kg.
Và trong điều kỳ điều chỉnh lần này, cơ quan điều hành đã quyết định trích lập quỹ bình ổn xăng dầu mỗi lít xăng từ 200 đến 400 đồng vào quỹ.
Dầu dio chi sử dụng quỹ 200 đồng một lít.
Dầu hỏa và dầu ma rút không trích lập cũng không chi.
Sử dụng quỹ bình ổn.
Trước tình trạng gặp khó khăn khi đi mua xăng trong những ngày gần đây.
Đã khiến cho một số người dân đang có tâm lý tích trữ xăng, gây nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Do đó, thì Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ, Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra khuyến cáo đến người dân liên quan đến tình trạng tích trữ xăng dầu trong nhà.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Khi tồn chứa xăng dầu không an toàn có thể dẫn đến sự cố cháy hoặc nổ.
Đám cháy lan rất nhanh, tỏa ra nhiều khói chất độc, gây nguy cơ tử vong của người trong nhà rất cao.
Đồng thời gây khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp cháy nổ gây chết người do tích trữ xăng dầu trong nhà.
Vì không đảm bảo các điều kiện an toàn gây ra cháy nổ, thiệt hại đến người và tài sản.
Thì ngoài bị xử phạt hành chính, người vi phạm có thể phải chịu trách nhiệm hình sự và trách nhiệm dân sự bồi thường.
Việc không đảm bảo các điều kiện an toàn gây ra cháy nổ, thiệt hại đến người và tài sản.
Thì ngoài bị xử phạt hành chính, người vi phạm có thể phải chịu trách nhiệm hình sự và trách nhiệm dân sự.
Để đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm đưa ra khuyến cáo không tích trữ xăng dầu tại nhà để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản.
Trường hợp cơ sở hộ gia đình cần thiết tích trữ xăng dầu thì có biện pháp bảo quản an toàn và các điều kiện.
Phải bảo quản trong khu vực riêng, tuyệt đối không tồn chứa xăng dầu trong khu vực có người ở.
Phải tránh ánh nắng trực tiếp, nhiệt độ cao và thông thoáng để giảm sự bốc hơi tích tụ của hơi xăng dầu.
Có biện pháp ngăn xăng dầu tràn ra ngoài, cách xa nguồn sinh lửa, nguồn nhiệt.
Các thiết bị điện trong khu vực chứa xăng dầu phải đảm bảo an toàn, tránh nguy cơ bị chập cháy, phát sinh tia lửa.
Ngăn cách và cảnh báo để trẻ em và người khác không tiếp cận được khu vực tồn chứa xăng dầu.
Khi gặp đám cháy xăng dầu thì chúng ta cần hô hoáng, báo động cho mọi người xung quanh biết.
Báo cháy cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo số điện thoại 114.
Công an hoặc chính quyền nơi gần nhất, sơ tán bình phi xăng dầu lân cận ra vị trí an toàn.
Dùng bình chữa cháy loại bọt, bột để dập tắt đám cháy.
Không chữa cháy xăng dầu bằng nước.
Dùng cát để đắp đê ngăn không cho chất cháy cháy loang.
Dùng chăn thấm nước phủ hoàn toàn bề mặt của đám cháy.
Kính thưa quý vị, trong thời gian gần đây, dù giá xăng dầu đã giảm mạnh nhiều đợt.
Nhưng giá nhiều loại hàng hóa thực phẩm vẫn không có dấu hiệu giảm theo.
Chưa kể là một số mặt hàng còn tăng giá trái chiều.
Và tiểu thương tại các chợ cho rằng cước vận chuyển vẫn ở mức cao.
Ngoài ra là bão lụt tại miền Trung cũng là một trong những lý do mà thương lái đưa ra.
Để lý giải cho việc hàng hóa tăng giá.
Tại kỳ điều hành giá ngày 3 tháng 10 của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Giá xăng E5 đã giảm 1.050 đồng mỗi lít.
Tương tự, giá dầu diesel giảm 330 đồng mỗi lít, giá bán là 22.200 đồng mỗi lít.
Như vậy giá xăng đã giảm về mốc của tháng 9 năm 2021.
Thông thường, giá xăng giảm sẽ kéo theo các mặt hàng khác giảm theo.
Tuy vậy, ghi nhận thực tế tại các chợ truyền thống.
Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều mặt hàng thực phẩm chỉ giảm nhỏ giọt.
Một số mặt hàng như cà chua, xà lách búp còn tăng giá. Hiện giờ cái giá cả tăng nhất là cái xà lách búp, nó tăng 1 ký hết 20 ngàn. Tại vì mưa quá, trên Đà Lạt mưa quá nó hư hết à. Giá cả giờ mấy cái đồ kia thì giá cả bình thường, bình ổn rồi. Giờ hiện giờ là chỉ có cái xà lách búp là nó mắc thôi. Xà lách búp với cái xà lách son á là nó mắc thôi. Ví dụ ký là 50.
Là giờ là 70 ký, tăng 20 ngàn ký. Có khi luôn sách 50 ngàn kilo hành luôn á, có ba mấy 40 thôi, là giá cũng tương đương, là nó so ra lúc trước thì nó hơi mắc. Chua cao, chua 35, 40, chính là dữ lắm 20 ngàn thôi, với 25 ngàn. Các tiểu thương cho biết tuy giá xăng dầu giảm nhưng tiền vận chuyển giảm rất ít.
Cụ thể, chi phí của một chuyến xe chở hàng từ chợ đầu mối Bình Điền, quận 8.
Về chợ Nguyễn Tri Phương là 120 đồng mỗi chuyến.
Tuy giá xăng giảm nhưng tiền vận chuyển vẫn ở mức từ 110 đến 115 ngàn đồng mỗi chuyến.
Thì không thấm vào đâu.
Ngoài ra, thời tiết mưa nhiều.
Khiến xà lách Đà Lạt bị hư hỏng.
Trong ngày 6 tháng 10, giá mua xà lách từ nhà cung cấp là 75.000 đồng một kg.
Trong khi trước đây chỉ từ 30 đến 35 ngàn đồng một kg.
Không chỉ một số mặt hàng thực phẩm tăng giá.
Các mặt hàng khác như nước tương Maggi, mì Hảo Hảo.
Mì vi phong lẩu thái cũng tăng giá từ 5 đến 10 ngàn đồng mỗi loại.
Đối với mặt hàng thịt, giá heo hơi ở thời điểm này.
Tại một số tỉnh miền Nam tăng 2.000 đồng một kg so với ngày 5 tháng 10.
Thống kê từ chợ đầu mối Hóc Môn, tổng đơn giá bình quân của 108 mặt hàng trong tháng 9.
Giảm 6,44% so với tháng 8.
Tuy nhiên lại có 58 trên 108 mặt hàng tăng giá.